Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Sơn La lần thứ 15, nhiệm kỳ 2020-2025 đã trọng thể khai mạc.
Dự đại hội có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng và 348 đại biểu đại diện cho hơn 86.000 đảng viên của 17 đảng bộ trực thuộc tỉnh ủy.
Sau 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Sơn La lần thứ 14.
Kinh tế tiếp tục duy trì tăng trưởng, tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn bình quân giai đoạn 2016-2020 ước đạt 5,46% một năm.
Đứng thứ 5 trên 14 tỉnh Trung Du và miền núi Bắc Bộ.
Sơn La đã có 147 chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn, 21 sản phẩm nông sản được cấp chứng nhận bảo hộ.
Xuất khẩu được 16 mặt hàng nông sản sang thị trường 12 nước.
Ước tính đến hết năm 2020, diện tích cây ăn quả và cây sơn trà toàn tỉnh đạt.
80.515 ha, tăng 311% so với năm 2015, đạt 400% mục tiêu kế hoạch, lớn thứ hai cả nước.
Tỷ lệ hộ nghèo đa chiều toàn tỉnh giảm từ 34,4% năm 2015 xuống còn 18,62% năm 2020.
Bình quân giảm trên 3% một năm, đạt mục tiêu nghị quyết Đại hội 14 đề ra.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Sơn La lần thứ 15 sẽ diễn ra trong 2 ngày 23 và 24 tháng 9.